Tại công viên văn hóa Mũi Cà Mau ở xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Sau khi tham gia cắt băng khánh thành công trình cột cờ Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khai mạc Tuần Văn hóa Du lịch Mũi Cà Mau năm 2019.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Cà Mau là vùng đất anh hùng.
Giàu truyền thống cách mạng và có nhiều tiềm năng, đặc biệt là tài nguyên rừng, biển đa dạng.
Phong phú, khí chất người Cà Mau hiền hòa, phóng khoáng, mến khách.
Những tiềm năng to lớn về con người, thiên nhiên và sản vật là tiền đề lý tưởng để Cà Mau.
Khai thác phát triển về văn hóa và du lịch.
Vì thế trong chuỗi sự kiện Tuần Văn hóa Du lịch Mũi Cà Mau năm 2000.
Thủ tướng kỳ vọng Cà Mau sẽ tận dụng tốt lợi thế, cơ hội để giới thiệu, quảng bá.
Những tiềm năng vốn có đến rộng rãi các địa phương trong cả nước và bạn bè quốc tế.
Góp phần thúc đẩy ngành công nghiệp không khói ngày càng vươn xa mạnh mẽ.
Tuần văn hóa du lịch Cà Mau năm 2019 diễn ra từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 12.
Ngay dịp kỷ niệm ngày truyền thống của Đảng bộ, quân dân tỉnh Cà Mau.
Ngoài việc khánh thành tượng mẹ, đền thờ Lạc Long Quân, khánh thành công trình cột cờ mũi Cà Mau.
Do Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội tặng.
Một trong những điểm nhấn quan trọng của Tuần Văn hóa Du lịch Mũi Cà Mau năm 2019.
Là sự kiện liên hoan ẩm thực.
Với Hội chợ Thương mại và Du lịch Cà Mau năm 2019.
Có sự tham gia của các nước như Lào, Campuchia, Thái Lan, Hàn Quốc.
Và đại diện các tỉnh thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đây cũng là dịp để Cà Mau và các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đẩy mạnh chuỗi hợp tác liên kết với các nước láng giềng trong khu vực.
Nhằm phát triển mạnh mẽ về văn hóa và du lịch.
Vào sáng nay ngày 11 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ.
Đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau.
Một trụ trong tứ giác động lực phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Và những thông tin về buổi làm việc này chúng tôi sẽ gửi tới quý vị khán giả.
Trong các bản tin tiếp theo.